Cũng trong sáng nay tại Hà Nội, Bộ Y tế tổ chức hội nghị thiết lập lại chương trình phòng chống các rối loạn do thiếu iốt và bảo đảm thực thi Nghị định 09/2016 NDCP về bổ sung vi chất dinh dưỡng vào thực phẩm.
Iốt là một vi chất dinh dưỡng thiết yếu cho sự tăng trưởng và sự phát triển của con người.
Điều này cũng đồng nghĩa với việc thiếu iốt sẽ gây ra những ảnh hưởng tiêu cực tới sức khỏe, nhất là sức khỏe của phụ nữ mang thai và trẻ nhỏ.
Với mục đích chăm sóc sức khỏe toàn dân và nâng cao chất lượng dân số, Bộ Y tế tăng cường công tác điều phối, phối hợp liên ngành với Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, triển khai chương trình phòng chống các rối loạn do thiếu iốt, bổ sung vi chất dinh dưỡng vào thực phẩm.
Bên cạnh đó, các cơ quan truyền thông cần tuyên truyền, nâng cao nhận thức của người dân về tầm quan trọng của việc bổ sung iốt và bảo đảm chất dinh dưỡng qua những bữa ăn hàng ngày.